Thời tiết của truyền hình nhân dân, thưa quý vị và các bạn, dưới tác động tăng cường của khối khí lạnh trong ngày hôm nay.
Thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ vẫn là trạng thái nhiều mây, sáng nay còn có mưa nhỏ.
Đến trưa và chiều nay khi nằm trong khối không khí lạnh và khô, Bắc Bộ mưa giảm dần.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay sẽ có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến từ 24 đến 26 độ đối với các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Và 25 hai mươi bảy độ đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Riêng đối với hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên ít chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên trời còn có nắng nhẹ về chiều và nhiệt độ ngày hôm nay sẽ duy trì ở mức là 29.
Trong 2 ba ngày tiếp sau.
Khối không khí lạnh vẫn được tăng cường thêm, vì thế ở Bắc Bộ vẫn sẽ xảy ra tình trạng rét nhẹ về đêm và sáng.
Ở vùng núi và lạnh ở các tỉnh vùng đồng bằng cũng như là khu vực của thủ đô Hà Nội.
Ở miền Trung, không khí lạnh chủ yếu tác động đến ba tỉnh phía Bắc Trung Bộ là Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh.
Khiến khu vực có mưa rông bất kỳ thời gian nào trong ngày và nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay ở các tỉnh này.
Sẽ phổ biến trong khoảng là 27 cho tới 29 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Không nằm trong vùng tác động của không khí lạnh, vì thế trời vẫn có nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Ở khu vực này sẽ duy trì ở mức là 31 cho tới 33 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết bắt đầu có sự thay đổi khi rãnh thấp xích đạo đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Dưới tác động của rãnh thấp xích đạo, ở cả hai khu vực sẽ có nhiều mây hơn vào chiều tối.
Riêng đối với Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa rào và rông ở mức độ dài rác.
Khu vực ven biển các tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau hay là cả Kiên Giang.
Còn có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do mưa xuất hiện trở lại nên nhiệt độ ngày hôm nay ở Nam Bộ giảm nhẹ xuống còn 32 cho tới 33 độ.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên, tác động của rãnh thấp không nhiều.
Nhưng nó cũng khiến trời Tây Nguyên nhiều mây và nắng yếu hơn.
Vì thế nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên sẽ giảm xuống còn 30 cho.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc cấp 4, cấp 5.
Mưa rông không xuất hiện, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió cũng mang hướng đông bắc nhưng cường độ không mạnh ở mức cấp 4.
Tuy nhiên ở khu vực này lại có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.